Với mục đích là biến rác thải thành sản phẩm có ích, thì từ năm 2018, Hội Phụ nữ huyện Nghi Lộc đã xây dựng mô hình biến rác thải thành thẻ bảo hiểm y tế, trao tặng cho những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Và qua gần 2 năm thực hiện thì với nhiều cách làm hay, sáng tạo, mô hình này đã đang đem lại hiệu quả thiết thực. Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Trong năm 2018 và 10 tháng năm 2019, Hội Phụ nữ xã Nghi Trạch đã trao tặng 37 thẻ bảo hiểm y tế cho các hội viên.
Điều đáng nói, số tiền mua thẻ bảo hiểm đều lấy từ việc bán rác thải nhựa, phế liệu do các chị em phụ nữ thu gom, phân loại tại gia đình.
Mô hình này đã góp phần cho người dân từng bước thay đổi thói quen vứt rác bừa bãi, hình thành ý thức phân loại rác thải tại nguồn, tận dụng phế liệu để mua sắm các vật dụng có ích, giảm thiểu ô nhiễm môi trường do phế liệu và túi ni lông gây ra.
Chưa có phong trào mà biến rác thải thành bảo hiểm thì dân hay vứt bãi lung tung với đi bán.
Còn bây giờ thì bỏ vào rồi đến ngày thì 20 tháng 10 với đến ngày thu gom rác thải thì kêu là tất cả chị em phụ nữ thì đưa rác thải ra biến thành con rồng thì ra nạp nạp cho ngoài xóm để cán bộ phụ nữ là gom lại để biến thành rác thải.
Thành con giống để ủng hộ cho tất cả các chị em những người kêu hoàn cảnh khó khăn với lại bệnh tật đau ốm.
Từ mô hình biến rác thành thẻ bảo hiểm y tế mà xã Nghi Trạch triển khai từ năm 2018, đến nay Hội Phụ nữ huyện Nghi Lộc đã triển khai nhân rộng ra 25 trên 30 xã thị trấn trong toàn huyện.
Sau sự thành công của phong trào biến rác thải thành thẻ bảo hiểm y tế, Hội Phụ nữ huyện Nghi Lộc tiếp tục phát động phong trào phụ nữ tham gia bảo vệ môi trường, thu gom phế liệu tặng thiết chế văn hóa xóm năm 2019.
Kết quả đã thu gom hàng nghìn cân phế liệu, bán được hơn 220 triệu đồng, trao tặng 81 thẻ bảo hiểm y tế, tặng hơn 1.800 con giống, trao gần 1.000 làn đi chợ cho các bà các mẹ, giảm thiểu việc sử dụng túi ni lông. Sắp thời gian sắp tới.
hội phụ nữ huyện nghi lộc tiếp tục phát động phong trào biên rác thải thành thẻ bảo hiểm y tế hội phụ nữ huyện nghi lộc tiếp tục phát động phong trào phụ nữ thu gom hàng nghìn cân phế liệu tặng thiết chế văn hóa xóm năm hai nghìn mười chín